Cách đây 72 năm, trong mùa thu lịch sử, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã đọc bản tuyên ngôn độc lập.
Khai sinh nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa tại quảng trường Ba Đình.
Vào thời khắc hào hùng đó, mỗi người dân Việt Nam dù đang ở bất kỳ nơi đâu cũng không khỏi xúc động bồi hồi.
Những Việt kiều Paris Pháp cũng không ngoại lệ.
Để hiểu hơn về tình yêu và niềm tự hào của họ với ngày lễ lịch sử này.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự sau đây.
Đặc biệt của những người con xa xứ là những kiều bào đang sinh sống ở nước ngoài.
Và lá cờ Tổ quốc đang được lưu giữ và trưng bày tại phòng số 9.
Bảo tàng Lịch sử Quốc gia, số 216 Trần Quang Khải, Hoàn Kiếm, Hà Nội là một minh chứng rõ nhất cho điều đó.
Lá cờ này là do cụ Đào Nguyên Ninh, là một Việt kiều ở bên Pháp.
Khi trở về Việt Nam thì đã mang lá cờ này đến trao tặng cho Bảo tàng Cách mạng.
Nay là Bảo tàng Lịch sử Quốc gia vào tháng 3.
năm một nghìn chín trăm năm mươi chín khi mà cách mạng tháng tám thành công
Nghe tin nước nhà được độc lập thì những người con ở Việt Nam đang sống ở bên nước Pháp.
Đã tự tay may lá cờ này và treo trong cái lễ meeting mừng Việt Nam độc lập vào tháng 9 năm 1945.
Do hoàn cảnh địa lý xa xôi, không được tiếp cận thông tin chính xác về kích thước.
Cũng như tỷ lệ may cờ, nên lá cờ đỏ có ngôi sao vàng được may lệch sang góc bên phải.
Mặc dù chưa đúng với quy chuẩn.
Nhưng lá cờ đã được đón nhận, giữ gìn và trân trọng.
Chỉ xuất phát từ cái tình cảm, từ cái cảm xúc, từ cái lòng tự hào của dân tộc.
Chính bởi vậy mà chúng ta thấy không được quy chuẩn như những lá cờ bình thường.
Tuy nhiên đây là một hiện vật đặc biệt.
Bởi vì chúng tôi cho rằng là đấy là cái nơi.
Đấy là cái sự thể hiện sinh động nhất, sâu sắc nhất cái tình cảm của bà con Việt kiều.
Khi hướng về Tổ quốc trước một sự kiện trọng đại của dân tộc.
Là những thế hệ trẻ tương lai.
Ngày hôm nay, khi được đến thăm Bảo tàng Lịch sử Quốc gia.
Chứng kiến những hiện vật thể hiện tình cảm thiêng liêng của người dân dành cho Tổ quốc.
Trong không khí hào hùng của dân tộc.
Kỷ niệm 72 năm ngày Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Qua lời kể của cô hướng dẫn viên thì con thấy.
Dù ở đâu thì người Việt Nam cũng luôn hướng về Tổ quốc.
Con nghĩ là con cần cố gắng học tập để có thể cống hiến cho đất nước.
Con thấy mình sẽ cần phải cố gắng học tập để giúp cho đất nước đẹp đẽ hơn.
Ngày Tết độc lập mùng 2 tháng 9 hàng năm luôn là thời khắc.
Là niềm tự hào về đất nước lại trỗi dậy.
Trong trái tim rực đỏ dòng máu Việt mạnh mẽ hơn bao giờ hết.
Cũng như là dịp thể hiện sự thượng tôn tinh thần đại đoàn kết toàn dân tộc.
Thể hiện tinh thần hòa hiếu, yêu trụng hòa bình.
Sẵn sàng là bạn, là đối tác tin cậy của tất cả các nước.
Nhưng cũng sẵn sàng bằng mọi giá để bảo vệ chủ quyền.
Sự toàn vẹn lãnh thổ đất nước của dân tộc Việt Nam.